Hồi 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phối hợp với tổ công tác số 2, phương án 279, Công an huyện Mộc Châu đang làm nhiệm vụ tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Trần Ngọc Tiệp, sinh năm 1982, trú tại xã An Mỹ, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin, một gói nhỏ heroin với tổng trọng lượng 344,26 gram, một xe máy cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính và địa chỉ, mang về Hà Nội để bán kiếm lời. Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.